Kính chào quý vị và các đồng chí đã đến thời lượng dành cho bản tin 113 online cập nhật và mở đầu là thông tin mới nhất về cơn bão số 9. Do ảnh hưởng của bão số 9, trạm khí tượng tại đảo Song Tử Tây đã quan trắc được gió bão mạnh cấp 13, giật cấp 14.
Vào hồi 13 h ngày 18 tháng 12, vị trí tâm bão vào khoảng 11,2 độ Vĩ Bắc, 114,7 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía Bắc quần đảo Trường Sa, cách Bình Định, Khánh Hòa khoảng 650 km về phía Đông Đông Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, tức là từ 150 đến 165 km một giờ, giật cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 đến 25 km.
Đến 13 giờ ngày 19 tháng 12, vị trí tâm bão vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc, 110,5 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển ngoài khơi Bình Định, Khánh Hòa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, tức là từ 135 đến 165 km một giờ, giật cấp 16.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền.
Từ đêm nay đến ngày 20 tháng 12, trên đất liền các tỉnh thành phố Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Khánh Hòa.
Có gió mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7.
Trên đất liền các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng ven biển có nơi cấp 8, giật cấp.
Cảnh báo mưa lớn.
Từ đêm nay đến hết ngày 19 tháng 12, ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa sẽ có mưa to với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm một đợt.
Có nơi trên 300 mm một đợt.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Trước diễn biến của bão số 9, nhiều địa phương miền Trung cũng đã phát lệnh cấm biển.
Chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, vật tư sẵn sàng ứng phó với bão số 9, không để bị động bất ngờ.
Bắt đầu từ 6 giờ sáng nay ngày 18 tháng 12, Bình Thuận triển khai nghiêm việc cấm tàu thuyền, phương tiện vận tải hoạt động và đánh bắt hải sản trên biển.
Các đơn vị tổ chức kiểm đếm, hướng dẫn các chủ phương tiện, kêu gọi các tàu thuyền hoạt động trên biển vào bờ hoặc tìm nơi trú ẩn an toàn.
Không đi vào vùng nguy hiểm của bão.
Hướng dẫn neo đậu sắp xếp tàu thuyền tại các bến bãi đảm bảo an toàn cho người và phương tiện, sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện, nhu yếu phẩm, thuốc, y tế để ứng phó, khắc phục sự cố, đảm bảo an toàn trên biển trong bối cảnh dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Ngày 18 tháng 12, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An yêu cầu các huyện, thành phố, thị xã trong tỉnh phối hợp với lực lượng biên phòng và các cơ quan liên quan chỉ đạo rà soát, nắm thông tin các tàu thuyền của tỉnh còn hoạt động trên biển, hướng dẫn tàu thuyền di chuyển về nơi tránh trú bão an toàn, triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn đối với các hoạt động trên biển, an toàn tính mạng và phòng chống dịch COVID-19 cho người dân, bảo vệ an toàn hệ thống đê điều, hồ đập, tài sản trên các đảo và trên các lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã yêu cầu các huyện, thị xã, thành phố phải hoàn thành việc kêu gọi tất cả tàu thuyền trong vùng nguy hiểm của bão di chuyển tránh trú hoặc vào nơi neo đậu an toàn.
Đối với việc hỗ trợ nhân dân chẳng chống gia cố nhà cửa, tổ chức di rời sơ tán người dân trong khu vực nguy hiểm ảnh hưởng bởi gió mạnh của bão đến nơi an toàn, kiểm tra điều kiện an toàn các trụ sở, điểm sơ tán.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu hoàn thành trước 17 giờ ngày hôm nay.
Dự kiến toàn tỉnh sẽ di rời sơ tán hơn 7.800 người tại 22 xã ven biển và huyện Lý Sơn để tránh trú bão. Công tác di rời dân sẽ hoàn thành trước 17 giờ ngày hôm nay.
Về tình hình dịch bệnh, liên quan tới việc Sở Y tế tỉnh Ninh Bình ban hành văn bản về việc tổ chức xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 cho người từ Hà Nội về Ninh Bình.
Vào tối ngày 17 tháng 12, Sở Y tế tỉnh Ninh Bình đã có văn bản thay thế.
Theo đó, đối với người về Ninh Bình từ Hà Nội và một số tỉnh có nguy cơ cao, khi về địa phương cần phải khai báo y tế tại trạm y tế xã, phường, thị trấn và được lấy mẫu xét nghiệm test nhanh kháng nguyên hoặc real time PCR phù hợp với từng vùng dịch tễ.
Không thực hiện xét nghiệm đối với những trường hợp đã có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 trong vòng 48 giờ, những trường hợp có hộ khẩu tại Ninh Bình đi và trở về trong ngày.
Trước đó thì sau khi có phản ánh về thông tin yêu cầu người từ Hà Nội về Ninh Bình.
Dù ở cấp độ dịch nào vẫn phải cách ly, lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 có kết quả âm tính mới được sinh hoạt làm việc bình thường.
Ngay trong chiều ngày hôm qua, Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình chỉ đạo Sở Y tế thu hồi văn bản có nội dung này.
Trong khi đó, thì Hà Nội vừa công bố mở rộng nhánh 3 của tổng đài điện thoại 1022 để tiếp nhận thông tin có liên quan tới F0 điều trị tại nhà và tư vấn y tế về phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cụ thể như sau.
Cách quay số từ số cố định nội hạt quay trực tiếp số 1022, số liên tỉnh, số di động quay số 024 1022, bấm phím 3 sau đó chọn phím 1 kết nối đến đường dây nóng Sở Y tế Hà Nội để cập nhật thông tin F0 điều trị tại nhà. Phím 2 kết nối mạng lưới thầy thuốc đồng hành để được tư vấn y tế về phòng chống dịch COVID-19.
tổng đài điện thoại một nghìn hai mươi hai sẵn sàng tiếp nhận phản ánh
Sẵn sàng tiếp nhận phản ánh từ công dân, tổ chức 24/7 để hỗ trợ xử lý nhanh nhất những thông tin liên quan đến phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bộ Y tế vừa có công văn gửi Văn phòng Chính phủ báo cáo những nội dung về tăng cường phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian nghỉ Tết âm lịch.
Theo Bộ Y tế hiện nay, nhiều địa phương vẫn ghi nhận số ca mắc COVID-19 hàng ngày trong cộng đồng.
Đặc biệt là tại các địa phương có mật.
Độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Ngoài ra, biến chủng Omicron đang lan truyền nhanh, diễn biến phức tạp khó lường tại nhiều quốc gia trên thế giới và trong khu vực.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, Bộ Y tế đề nghị xem xét dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Các hoạt động vui chơi, lễ hội tôn giáo tại các địa phương có nguy cơ bùng phát dịch trong thời gian nghỉ Tết Nguyên đán.
Việc sinh hoạt đi lại giao thương của người dân trong thời gian nghỉ Tết âm lịch tuyệt đối tuân thủ đúng và đầy đủ quy định 5K, khẩu trang, khử khuẩn, không tụ tập, khai báo y tế và khoảng cách của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Các địa phương căn cứ tình hình diễn biến dịch bệnh, thực hiện đánh giá, cập nhật cấp độ dịch trên cổng thông tin điện tử của địa phương và Bộ Y tế để có các biện pháp tăng cường đối với công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Theo quy định tại nghị quyết số 128 của Chính phủ và quyết định số 4800 của Bộ Y tế.
Xin được chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Một đường dây làm giả giấy tờ văn bằng, tài liệu của cơ quan tổ chức có quy mô lớn vừa bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá thành công.
Sáu đối tượng làm giả giấy tờ văn bằng đã bị bắt giữ.
Sáu đối tượng gồm Phạm Tấn Huy.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Võ Thành Long, Nguyễn Công Chức cùng chú tại tỉnh Quảng Ngãi.
Nguyễn Văn Tuân, Lê Văn Trung, Trần Văn Minh cùng chú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Từ đầu năm 2020 đến nay, đường dây tội phạm này do Phạm Tấn Huy cầm đầu.
Đã có hơn 30 đối tượng tham gia trực tiếp thực hiện hành vi làm giả hơn 20.000 các loại giấy tờ tài liệu.
Và chuyển cho người đặt mua trên toàn quốc, thu lợi bất chính số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Hiện nay công an tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại.
Những người mua bán và sử dụng các loại giấy tờ giả này cũng sẽ được xác minh, làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tài khoản Facebook ảo đăng thông tin kêu gọi từ thiện và đặc biệt là ủng hộ cho những cái hoàn cảnh khó khăn, những nạn nhân xấu số. Nhưng thực chất Phan Văn Tài đã chiếm đoạt hết số tiền này. Và với thủ đoạn này, Tài đã chiếm đoạt của hơn 1.600 nạn nhân, chiếm đoạt số tiền là 255 triệu đồng.
Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An cho biết vừa bắt giữ đối tượng Phan Văn Tài, sinh năm 1996.
Trú tại xã Giang Sơn Tây, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là đối tượng Phan Văn Tài, sinh năm 1996, trú tại xã Giang Sơn Tây, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Tài đã dựng lên câu chuyện về một cháu bé tại tỉnh Bắc Giang bị bố đẻ chém trọng thương.
Rồi sử dụng nhiều tài khoản mạng xã hội đăng tải lên các hội nhóm trên Facebook để kêu gọi từ thiện.
Để tạo lòng tin, Tài dùng nhiều tài khoản ngân hàng để nhận tiền hỗ trợ từ các tổ chức cá nhân. Em có lấy một bài ở trên nhóm đó về và chỉnh sửa nội dung, rồi đã đăng lên các nhóm. Sau đó thì có nhiều người đã chuyển khoản đến số tài khoản mà em đã đăng. Và số tiền đó thì em rút ra và tiêu xài vào mục đích cá nhân.
Được biết, Phan Văn Tài đang làm công nhân tại thành phố Bắc Ninh.
Lực lượng công an đã thu hơn 200 triệu đồng tiền mặt, hai điện thoại di động, ba thẻ ngân hàng.
Ngoài thủ đoạn tinh vi của đối tượng.
Thì trong chuyên án này, rất nhiều người vì cảm động trước câu chuyện bịa đặt của Tài.
Nên đã mất cảnh giác và chuyển tiền hỗ trợ.
Để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Tài.
Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An đã phối hợp với phòng an ninh mạng.
Sử dụng đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Đến thời điểm này, ban chuyên án xác định từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 10 năm 2021.
Hơn 1.600 người đã bị lừa với tổng số tiền hơn 250 triệu đồng.
Qua xác minh sơ bộ của chúng tôi thì rất nhiều bị hại ở trên toàn quốc.
Và cái số tiền của bị hại thì chủ yếu là chuyển thông qua tài khoản ngân hàng.
Và cái thông tin của bị hại nó qua cái tài khoản ngân hàng nó cũng rất là hạn chế.
Nên cái việc mà để tìm được cái thông tin của bị hại đã là một cái bước khó khăn ban đầu.
Và cái thứ hai nữa là sau khi đã tìm được cái thông tin của bị hại.
Thì quá trình liên hệ và làm việc bị hại cũng là gặp rất nhiều khó khăn.
Tại vì thứ nhất là dịch bệnh, thứ hai nữa là.
Khoảng cách địa lý là rất là xa.
Và thứ ba là có một số bị hại là cũng e ngại cái việc làm việc với cơ quan công an.
Vì cái số tiền bị hại chuyển thì nó không phải là lớn.
Tức là mỗi một bị hại thì có thể chuyển.
Tuy nhiên thì thống kê thì với số lượng bị hại lớn.
Nên số tiền mà các đối tượng chiếm đoạt rất là lớn.
Chỉ thì qua cái vụ án này thì cơ quan công an cũng kính mong người dân.
Thật sự thận trọng, cảnh giác.
Kiểm chứng các thông tin trên mạng trước khi đưa ra các quyết định của bản thân.
Hiện công an thị xã Thái Hòa đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân phải thận trọng với những thông tin trên mạng xã hội.
Trước khi giúp đỡ những hoàn cảnh đáng thương, phải xác minh chính xác.
Cụ thể những thông tin, hoàn cảnh cần giúp đỡ, tránh trường hợp bị các đối tượng lợi dụng lừa đảo.
Lòng tốt đặt không đúng chỗ.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Nông Thiên Vượng, sinh năm 1984, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết.
Định truy nã đối với đối tượng Phùng Thị Trung, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số 18.
Đường Bắc Sơn, khu An Ninh, thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Vương Đình Trung, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Yên Nho, xã Gia Đông.
Huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tràng Định.
Tỉnh Lạng Sơn cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.